xin chào và hẹn gặp lại
Tuy nhiên, sự việc vẫn thu hút được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng.
Vì thực tế việc mua đồng phục cũng là một trong những gánh nặng không nhỏ của nhiều phụ huynh.
Năm học mới bắt đầu trong niềm vui, sự hứng khởi của các con em.
Nhưng có lẽ lại không mấy vui vẻ với các bậc phụ huynh khi phải lo hàng chục khoản đóng.
Mà trong đó có những khoản đóng không phù hợp.
Sự thật vẫn đã và đang diễn ra.
Trước khi nhập học thì quần áo, phụ kiện.
Vô năm học thì học phí và phụ phí.
Cuối năm thì sẽ quay lại vấn đề tiền với các hạng mục như bế giảng liên hoan.
Có trường còn yêu cầu phụ huynh phải đóng trước 5 đến 6 triệu đồng cho việc giữ chỗ năm học tiếp theo.
Dù mới tháng 4, tháng 5 và học sinh chưa kịp kết thúc năm học cũ.
Phụ huynh có con đi học phải luôn tâm niệm tự kỷ ám thị 7 chữ, đóng tiền, không được đặt câu hỏi.
Về danh chính thì chẳng hiệu trưởng hay chủ nhiệm nào chỉ đạo hoặc có văn bản chỉ đạo cả.
Nhưng chỉ cần một cuộc gọi hoặc dỉ tai trưởng ban phụ huynh.
sau đó trưởng ban phụ huynh sẽ có thể đặt câu hỏi cho các bạn
Xuất trên group của lớp thì thử hỏi phụ huynh cháu nào không đồng ý.
Sau đó thế nào thì các bậc phụ huynh chắc đã biết.
Một kiểu tự nguyện nhưng bắt buộc.
Cư dân mạng cho rằng câu chuyện lạm thu đầu năm học mới là chuyện đến hẹn lại lên.
Lạm thu rồi loạn thu đủ các hạng mục.
Nhiều vụ việc lạm thu đều dưới danh nghĩa xã hội hóa.
Ép phụ huynh tự nguyện qua ban đại diện cha mẹ học sinh, nhà trường chỉ tiếp nhận tài trợ.
Nhiều trường hợp ban phụ huynh học sinh.
Cũng không thực hiện đúng vai trò.
Trở thành cánh tay nối dài giúp nhà trường thu thêm nhiều khoản không hợp lý ngoài quy định.
Không ít câu chuyện đã được các bậc phụ huynh chia sẻ trên mạng xã hội.
Lạm thu hiện nay không chỉ xảy ra ở những khoản phí công khai đầu năm.
Mà còn ẩn dưới nhiều hình thức và thời điểm khác nhau.
Ví dụ một số trường liên tục tăng giá giữ xe, căng tin, sách vở, đồng phục, điểm danh.
Mà không có sự minh bạch và giải trình rõ ràng.
Hoặc một số đơn vị đoàn thanh niên ra thông báo vận động học sinh đóng tiền.
Để tham gia các hoạt động ngoại khóa, tình nguyện, thi đua.
Phụ huynh luôn thắc mắc việc cái điều hòa đi đâu sau 4-5 năm mà khóa sau lại đóng tiền tiếp.
Học phí thì chuyển khoản, còn những mục khác như mua tivi, máy lạnh, quạt, máy lọc nước, bạt che nắng.
Phí vệ sinh lớp học, giấy vệ sinh, phí làm đẹp khuôn viên nhà trường, phí vui chơi ngoại khóa, phí ABC phát sinh.
Đóng sau. Dạ con em mới 4 tuổi, học lớp chồi, trường công ở tỉnh ạ.
Mới đây, trong họp báo chính phủ thường kỳ.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn đã yêu cầu các địa phương, các trường.
Tăng cường thanh tra kiểm tra để tránh hiện tượng lạm thu dưới mọi hình thức.
Bên cạnh đó, tiến tới mọi khoản thu không dùng tiền mặt.
Biện pháp này nhận được nhiều ý kiến đồng tình của cư dân mạng.
Đặc biệt trong thời kỳ 4.0 hiện nay, khi việc thanh toán không tiền mặt đang trở thành một xu thế mới.
Tuy nhiên theo cư dân mạng, giải pháp này chỉ khắc phục được một phần vấn đề.
Ủng hộ việc không dùng tiền mặt.
Ủng hộ vì sự minh bạch trong thu chi của các trường học.
Và giảm hạn chế vấn nạn lạm thu tràn lan như hiện nay.
Có nhiều khoản thu mà theo thỏa thuận với phụ huynh thì có tiền mặt hay không cũng vậy thôi.
Vì đa số phụ huynh đều đồng ý khi thỏa thuận.
Chứ ai dám phản đối khi con mình còn đang học.
Theo thống kê, các trường học được phép thu trên dưới 20 khoản tiền.
Ở mỗi khoản các địa phương đều đưa ra mức trần.
Yêu cầu nhà trường thỏa thuận với phụ huynh công khai, minh bạch.
Với các khoản xã hội hóa.
Các trường huy động trên tinh thần tự nguyện, không cào bằng, không ép buộc.
Tuy nhiên, ranh giới giữa xã hội hóa và lạm thu rất mong manh.
Vì vậy, theo cư dân mạng, cần phải có sự phối hợp từ phía các cơ quan chức năng và các bậc phụ huynh.
Phụ huynh học sinh cũng cần lên tiếng để chấm dứt tình trạng lạm thu.
Chứ xưa nay hiếm có người dám lên tiếng.
Vì vậy nên lạm thu mới có đất tái diễn từ năm này qua năm khác.
Tôi nghĩ Bộ Giáo dục cần phổ biến đến từng phụ huynh những quy định về thu chi trong trường học công lập.
Có thể triển khai qua tin nhắn Zalo, luật quy định về dạy thêm, học thêm.
Việc đóng tiền để con cái có được những điều kiện học tập tốt nhất là điều mà các bậc cha mẹ đều ủng hộ.
Tuy nhiên, việc này đòi hỏi sự công khai và minh bạch.
Để các bậc phụ huynh yên tâm rằng tiền được chi đúng mục đích.
Và những khoản thu tự nguyện sẽ thực chất được đóng góp từ nhu cầu của phụ huynh.
Chứ không phải là một hình thức tự nguyện nhưng bắt buộc.